Và cái thứ hai nữa là nhân thân của các cái đối tượng này như thế nào.
Họ có khả năng để thực hiện các hoạt động đó hay không?
Và vấn đề thứ hai nữa là.
Cái khả năng của chúng ta, mức sống của chúng ta.
Và cái khả năng lao động của chúng ta.
Có thể đáp ứng được những cái yêu cầu của họ hay không.
Tránh những trường hợp là các đối tượng này là những đối tượng giả mạo.
Hoặc là những người này có khả năng.
Để có thể là thực hiện các hoạt động lao động.
Nhưng mà bản thân họ lại không làm việc một cách đến nơi.
Đến chốn, khiến cho chúng ta có thể rơi vào những cái tình cảnh.
Hoặc là không có cái sự giúp đỡ.
Khi mà chúng ta đã đi sang nước bạn rồi.
Nếu muốn tìm việc làm ở nước ngoài.
Thì liên hệ trực tiếp với các cơ quan quản lý lao động.
Tại địa phương nơi mình cư trú.
Hoặc truy cập vào website của các đơn vị.
Có chức năng chuyên môn, có uy tín.
Có giấy phép đưa người lao động đi làm việc ở nước ngoài.
Ở đó, người dân có thể nắm được các thông tin cần thiết, tin cậy.
Việc mà tìm hiểu những cái thông tin.
Để có thể đưa ra các hoạt động để xuất khẩu lao động.
Thì chúng tôi cho rằng là nên tìm hiểu về những cái thông tin chính thống.
Những thông tin chính thống này bao gồm.
Có những cái đơn vị tổ chức mà nhà nước ta có thể là giao quyền cho họ.
Hoặc là họ có những thẩm quyền để ký kết lao động với nước ngoài.
Vấn đề thứ hai là những cái giấy tờ.
Để phục vụ cho việc mà chúng ta có thể là xuất khẩu lao động và xuất cảnh.
Khi xảy ra vụ việc, nạn nhân hoặc người nhà nạn nhân.
Cần liên hệ ngay với cơ quan công an nơi gần nhất.
Để tố giác, cung cấp thông tin.
Để cơ quan công an điều tra, giải cứu nạn nhân.
Đối với chính quyền địa phương và cơ quan công an.
Cần đẩy mạnh công tác tuyên truyền cho người dân địa phương.
Nắm được những thủ đoạn, chiêu trò của các đối tượng lừa đảo.
Để đề cao cảnh giác, tránh lặp lại những trường hợp tương tự.
Nhất là người dân sinh sống ở vùng sâu, vùng xa, khu vực miền núi.
Nâng cao tinh thần đấu tranh, tố giác tội phạm trong quần chúng nhân dân.
Tăng cường công tác nắm tình hình.
phối hợp cùng bộ đội biên phòng.
Triển khai các biện pháp nghiệp vụ, kiểm tra, giám sát, rà soát.
Những khu vực biên giới, những địa bàn trọng yếu.
Nơi thường xuyên diễn ra tình trạng buôn bán người.
Nắm chắc địa bàn để từ đó khoanh vùng hoạt động của các đối tượng.
Khi mà có một vụ việc nó đã xảy ra rồi.
Thì chúng ta phải nhanh ngay lập tức.
Để thực hiện tất cả những biện pháp theo quy định của pháp luật.
Để tiếp cận và giải cứu đối với lại những nạn nhân.
Và tiếp xúc với lại gia đình để ổn định về cái tâm thế cũng như là tinh thần của gia đình.
Đấu tranh triệt phá các đường dây.
Đưa người xuất cảnh trái phép sang Campuchia.
để lừa bán, chiếm đoạt tài sản.
Xử lý nghiêm trước pháp luật để răn đe.